Kính chào quý vị và các bạn.
Khoảng từ chiều nay sang ngày mai, nhiễu động đời gió đông trên cao sẽ tác động gây mưa cho khu vực đồng bằng Bắc Bộ.
Có thể xuất hiện mưa vừa mưa to và rông.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở Đông Bắc Bộ sẽ giảm xuống ở ngưỡng 25 hai 28 độ.
Sang ngày 14, ngày 15, mưa ở đồng bằng Bắc Bộ có xu hướng giảm, vùng núi có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Nền nhiệt trong hai ngày này sẽ không vượt quá ngưỡng 30 độ.
Phía Tây Bắc Bộ trong ngày mai sẽ có mưa ít hơn, chỉ xảy ra vài nơi.
Ban ngày trời có nắng với nhiệt độ cao nhất là 26 hai mươi chín độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa gia tăng ở khu vực vùng núi, xảy ra ở diện giải rác.
Nhiệt độ tăng nhẹ 1 độ trước khi giảm khoảng 2 độ trong ngày 15 do tác động của không khí lạnh.
Đối với các tỉnh miền Trung, do chịu ảnh hưởng của nhiễu động trong đới gió đông trên cao.
Nên sẽ có mưa lớn kéo dài trong nhiều ngày.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Với tổng lượng mưa phổ biến 3 ngày tới là từ 200 đến 400 mm, có nơi trên 450 mm.
Quý vị cần đề phòng lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Nhiệt độ tại khu vực này sẽ không vượt quá ngưỡng 29 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Ngãi sẽ có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng.
Các tỉnh Nam Trung Bộ chỉ có cục bộ mưa to về chiều tối.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai là 29 ba mươi hai độ, sau đó sẽ mỗi ngày giảm 1 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Tây Nguyên, trong ngày 13 và 14 phổ biến có mưa rông rải rác về chiều tối và tối.
Ban ngày giảm mưa và xen kẽ trời nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày từ 28 đến 31 độ.
Từ ngày 15 mưa gia tăng, cục bộ có mưa vừa mưa to, nhiệt độ sẽ giảm khoảng.
năm bộ có mưa giải rác về chiều tối và tối
Có mưa rải rác về chiều tối trong ngày mai và ngày kia, sau đó mưa tăng lên trong ngày 15.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, nhiệt độ cao nhất 2 ngày tới là 31 ba mươi 34 độ, sau đó sẽ giảm nhẹ 1 độ trong ngày 15.